Sáng nay trên cao tốc Nội Bài Lào Cai đoạn qua địa phận huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Vào trưa ngày hôm nay tại km 139+900 cao tốc Nội Bài Lào Cai, khi tài xế xe đầu kéo 24H 00459.
Đang đỗ tại làn rừng khẩn cấp theo hướng Lào Cai Nội Bài để xuống kiểm tra xe.
Thì bị xe tải mang biển kiểm soát 24H 351 do Trần Văn Toàn, chú Lào Cai điều khiển chạy cùng chiều đâm trúng.
Nạn nhân đã bị cuốn vào gầm xe tải và kéo lê khoảng 30 mét trên đường và tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng công an cùng các đơn vị chức năng đã có mặt bảo vệ hiện trường.
Phân luồng giao thông và điều tra nguyên nhân của vụ việc.